tổng thống hàn quốc moon jae in hôm qua chính thức bổ nhiệm thêm ba bộ trưởng
qua đó tiếp tục hoàn thiện bộ máy nội các của nước này
Thông báo của văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết.
Các nghị sĩ là ông Kim Bo Kyum và ông Do Young Wan của Đảng Dân Chủ cầm quyền.
Lần lượt được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Nội vụ và Bộ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ông Kim Yong Chun sẽ giữ chức Bộ trưởng Hải dương và Ngư nghiệp.
Như vậy, nội các của Tổng thống Moon Jae-in còn 14 vị trí trống.
Việc bổ nhiệm các bộ trưởng ở Hàn Quốc không cần phải được Quốc hội chấp nhận.
Song nếu cơ quan lập pháp này không ủng hộ.
Thì việc bổ nhiệm có thể nhanh chóng dẫn tới tình trạng căng thẳng giữa phủ tổng thống và quốc hội.
Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen vừa thông báo.
Cuộc bầu cử Thượng viện khóa 4 của nước này sẽ được tổ chức vào ngày 15 tháng 1 năm 2018.
Bộ trưởng Thông tin Campuchia cho biết.
Thủ tướng Samdet Techo Hun Sen đã thông báo quyết định trên tại một cuộc họp Hội đồng Bộ trưởng.
Bầu cử Thượng viện ở Campuchia được tổ chức theo nhiệm kỳ 6 năm.
Theo luật pháp của nước này, ngoài hai thành viên do quốc vương chỉ định và hai thành viên do quốc hội bầu.
Các thượng nghị sĩ còn lại do các ủy viên của hội đồng xã phường trong cả nước bầu lên.
Kết quả sơ bộ của cuộc bầu cử xã phường.
Ngày 4 tháng 6 vừa qua cho thấy.
Đảng CPP cầm quyền đã dẫn đầu trong tổng số 11.572 ủy viên.
Tại 1.646 xã phường trong cả nước.
Do vậy, khả năng đảng CPP sẽ tiếp tục thắng.
Tại cuộc bầu cử Thượng viện nhiệm kỳ thứ tư.
Bộ Quốc phòng Nga hôm qua tuyên bố nước này đã tiêu diệt được thủ lĩnh Abu Bakr Baghdadi.
Của nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trong vụ không kích một cơ sở chỉ huy của IS.
Ở ngoại ô phía nam thành phố.
Raqqa của Syria.
Theo nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga.
Vụ không kích hôm 28 tháng 5 vừa qua.
Nhằm vào một cuộc họp của is.
Tiêu diệt khoảng 30 thủ lĩnh phiến quân cấp trung.
Và khoảng 300 tay súng khác.
Ngoài đối tượng al Baghdadi.
Còn có ba thủ lĩnh khác của IS bị tiêu diệt.
Thành phố Raqqa phía bắc của Syri.
Được coi là thủ phủ của phiến quân IS.
Đã bị không kích dữ dội vào đêm 10 tháng 6 vừa qua.
Hãng thông tấn Amaq của IS.
Đã đăng tải nhiều hình ảnh.
Về những thiệt hại tại thành phố này.
Thủ lĩnh al Baghdadi.
Chính là người đã tuyên bố thành lập Vương quốc Hồi giáo.
Trên một vùng lãnh thổ rộng lớn.
Tại Iraq và Syri hồi tháng 7 năm 2014.
Những căng thẳng ngoại giao.
Và các lệnh trừng phạt kinh tế nhằm vào Qatar.
Sẽ không ảnh hưởng đến công tác chuẩn bị.
Cho World Cup 2022 mà nước này đăng cai.
Đây là lời khẳng định.
Từ phía Qatar đưa ra ngày hôm qua.
Trong bối cảnh căng thẳng ngoại giao.
Giữa nước này với các nước láng giềng vùng vịnh.
Vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Ủy ban giám sát công tác.
Chuẩn bị cho World Cup của Qatar cho biết.
Tiến trình chuẩn bị cơ sở hạ tầng.
Không bị ảnh hưởng do những căng thẳng khu vực gần đây.
Theo ủy ban này.
Khoảng 45% công tác chuẩn bị đã được hoàn tất.
Theo đúng kế hoạch.
Qatar đã tìm cách bảo đảm được nguồn thay thế.
Các nguồn nguyên vật liệu xây dựng bị ảnh hưởng.
Do Ả Rập Xê Út đóng cửa biên giới.
Cũng như các tuyến giao thông đường bộ.
Đa số nguyên vật liệu sẽ được vận chuyển bằng đường biển.
Hoặc được sản xuất ngay tại địa phương.
Tuần trước, Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA.
Xác nhận vẫn giữ liên lạc thường xuyên.
Với ban tổ chức World Cup hai nghìn.
Sau khi một loạt các nước Ả Rập và vùng Vịnh.
Cắt đứt quan hệ với Doha.
Với lý do chính quyền nước này ủng hộ khủng bố.
Can thiệp vào vấn đề nội bộ của các nước trong khu vực.
Theo số liệu công bố của Văn phòng Thống kê Quốc gia Vương quốc Anh.
Tỷ lệ lạm phát của nước này tiếp tục tăng cao.
Với mức tăng là hai.
Trong tháng 5.
Nhất trong vòng 4 năm qua.
Điều này khiến cho người tiêu dùng Anh.
Buộc phải thắt chặt chi tiêu.
Trong bối cảnh lo ngại bất ổn chính trị hậu bầu cử.
Do ảnh hưởng của sự sụp đổ đồng bảng Anh.
Kể từ khi diễn ra Brexit hồi năm ngoái.
Khiến giá tiêu dùng tăng cao.
Trong khi thu nhập lại giảm.
Xu hướng thắt chặt chi tiêu của người dân Anh bắt đầu tăng.
Lạm phát có thể sẽ vượt 3% trong tháng tới.
Điều này sẽ ảnh hưởng đến nền kinh tế.
Vì tăng trưởng thu nhập chỉ khoảng 2%.
Do đó thu nhập thực tế sẽ giảm.
Người dân sẽ hạn chế.
Chi tiêu hơn.
Thời gian qua, kinh tế Anh cũng cho thấy.
Những tín hiệu trì trệ.
Trong đó, doanh số bán lẻ trong quý I năm nay.
Giảm mạnh nhất kể từ năm 2000.
Sản lượng công nghiệp và xây dựng.
Cũng trì trệ trong tháng 4.
Niềm tin của giới doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Tiếp tục bị chịu tác động bất lợi.
Sau khi đảng bảo thủ của Thủ tướng Anh Theresa May.
Không giành được số ghế cần thiết.
Ngân hàng Trung ương Anh BOE.
Đang xem xét điều chỉnh lãi suất.
Mặc dù cơ quan này bất ngờ trước việc.
Lạm phát tăng, song dự kiến.
Đây chỉ là hiện tượng nhất thời.
Và duy trì chính sách tiền tệ ổn định.
cho đến giữa năm hai nghìn mười chín